Tại Hà Nội, Ban tổ chức thi Kỹ năng nghề Việt Nam đã tổ chức hội nghị tập huấn kỹ thuật.
Và sử dụng phần mềm hệ thống thông tin kỳ thi kỹ năng nghề CIS.
Trong kỳ thi kỹ năng nghề quốc gia lần thứ 11 năm 2019.
Và cùng với đó là ban tổ chức và Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đi kiểm tra một số môn thi.
Thuộc nhóm ngành thi trước tại trường Cao đẳng Công nghiệp Hà Nội.
Công tác tập huấn kỹ thuật bảo đảm cho kỳ thi được thực hiện tiệm cận với kỳ thi kỹ năng nghề ASEAN.
Đồng thời tập huấn rõ hơn về nội dung mới của quy chế thi năm 2020.
Với việc thực hiện theo hệ thống tính điểm và quy trình đánh giá điểm thi cập nhật theo tiêu chuẩn thi kỹ năng nghề thế giới.
Hệ thống chấm điểm CIS được sử dụng để đánh giá và xếp loại các thí sinh dựa trên thang điểm 100.
Và xếp loại 700 điểm theo hai loại, điểm đo lường và điểm phán quyết.
Sự đổi mới này giúp cuộc thi minh bạch hơn cũng như chọn lọc thí sinh.
Chuyên gia, giám khảo tiệm cận với quy trình quốc tế.
Cuộc thi kỹ năng nghề quốc gia không chỉ là một kỳ thi tay nghề đơn thuần.
Mà còn là minh chứng cho sự thay đổi nhận thức về vấn đề nâng cao chất lượng lao động Việt Nam.
Góp phần vào tăng năng suất lao động và sự phát triển kinh tế xã hội quốc gia.
Ngày bốn tháng 10, cuộc thi sẽ chính thức khai mạc.
Đồng thời công bố phê duyệt của Thủ tướng Chính phủ về Ngày Kỹ năng lao động Việt Nam.